Theo báo cáo gửi một số bộ ngành lấy ý kiến về thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Riêng lẻ của Bộ Tài chính, dư nợ trái phiếu doanh nghiệp đến thời điểm cuối năm 2020.
Vào khoảng 1 triệu tỷ đồng.
Tính đến thời điểm cuối năm 2023, dư nợ trái phiếu doanh nghiệp vào khoảng 1 triệu tỷ đồng.
do 432 doanh nghiệp phát hành.
Trong số đó, tổng giá trị trái phiếu đáo hạn trong năm 2024 là 240,1 nghìn tỷ đồng.
Thấp hơn khối lượng đáo hạn năm 2023 là 261,6 nghìn tỷ đồng.
Cụ thể, các tổ chức tín dụng có dư nợ trái phiếu tính đến thời điểm cuối năm 2023.
Lớn nhất với 357,2 nghìn tỷ đồng, chiếm 35,4% tổng dư nợ toàn thị trường.
Của 28 tổ chức tín dụng phát hành, chủ yếu do nhà đầu tư tổ chức nắm giữ.
97,2%. Khối lượng trái phiếu đáo hạn năm 2024 là 53,2 nghìn tỷ đồng do 16 trái phiếu doanh nghiệp phát hành.
Trong đó nhà đầu tư cá nhân chỉ nắm giữ khoảng 1,2.
Bộ Tài chính đánh giá trái phiếu do tổ chức tín dụng phát hành về cơ bản rủi ro rất thấp.
Vì việc phát hành tuân thủ theo tỷ lệ an toàn vốn trong hoạt động ngân hàng.
Do Ngân hàng Nhà nước giám sát và các tổ chức tín dụng có trái phiếu đến hạn đều hoạt động có lãi.
Đồng thời hầu hết trái phiếu là do nhà đầu tư tổ chức nắm giữ.
Cũng theo Bộ Tài chính, khối lượng đáo hạn trái phiếu doanh nghiệp năm 2024 có giảm so với năm 2023.
Nhưng vẫn ở mức cao, trong đó khối lượng trái phiếu đáo hạn của nhóm bất động sản là gần 100.000 tỷ đồng.
Đến cuối năm 2023, dư nợ trái phiếu của các doanh nghiệp bất động sản là 351,4 nghìn tỷ đồng.
Chiếm 34,8 tổng dư nợ do 182 doanh nghiệp bất động sản phát hành.
Trong đó nhà đầu tư tổ chức nắm giữ 58,6%, nhà đầu tư cá nhân nắm giữ 41,4%.
khối lượng trái phiếu doanh nghiệp bất động sản đáo hạn trong năm hai nghìn hai mươi bốn là chín mươi chín sáu nghìn tỷ đồng

Do 92 tổ chức phát hành, trong đó trái phiếu có bảo đảm khoảng 91,8 nghìn tỷ đồng, 92,2%, trái phiếu không.
Có bảo đảm khoảng 7,7 nghìn tỷ đồng, tương đương 7,8.
Bộ Tài chính dự kiến có khoảng 35,8 nghìn tỷ đồng, chiếm 35,9% khối lượng trái phiếu đáo hạn.
Của các doanh nghiệp bất động sản có khó khăn trong thanh toán nợ trái phiếu doanh nghiệp.
Do thị trường bất động sản vẫn còn khó khăn.
Doanh nghiệp bất động sản có dòng tiền yếu, tỷ lệ vay nợ cao và nguồn tiền mặt.
Để trả nợ rất hạn chế, tiềm ẩn nhiều rủi ro. Dữ liệu của Savills cho thấy nhu cầu thuê mặt bằng khu trung tâm thành phố Hồ Chí Minh đang trong xu hướng tăng. Đánh giá chung về thị trường mặt bằng bán lẻ cho thuê.
các doanh nghiệp bất động sản có khó khăn trong thanh tán nợ tiêm ẩn người rủi ro
Từ khách thuê F&B và một số tòa nhà đã chuyển đổi công năng từ văn phòng sang bán lẻ.
Các thương hiệu mở rộng chiếm 67% tổng lượng giao dịch và những giao dịch vượt quá 1.000 m2 sàn.
Chiếm 8% giao dịch, thời trang chiếm 50% giao dịch, tiếp theo là F&B với 20% thị phần.
Và sức khỏe và sắc đẹp chiếm 15% thị phần.
Theo báo cáo thị trường bất động sản quý 1 năm 2024 của Savills.
Nhiều thương hiệu xa xỉ quốc tế đã nhanh chóng gia nhập thị trường trong những tháng đầu năm.
Tính đến trung tuần tháng 4, giải ngân vốn đầu tư công thanh toán qua kho bạc nhà nước.
Ghi nhận tăng cả về số tuyệt đối và tỷ lệ giải ngân so với cùng kỳ năm ngoái.
Tính đến ngày 15 tháng 4, lũy kế vốn đầu tư công thanh toán qua kho bạc nhà nước đạt hơn 88.000 tỷ đồng.
Bằng 13,4% kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao, tăng cả về số tuyệt đối và tỷ lệ giải ngân.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Theo các chuyên gia, việc cập nhật, xem xét sửa đổi các cơ chế chính sách hiện hành.
Về quản lý đầu tư công để phù hợp với các bộ luật mới như luật đất đai hay luật đấu thầu.
Cũng sẽ góp phần đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công.
Thanh toán không dùng tiền mặt và thanh toán điện tử ở Việt Nam đang ngày càng phát triển mạnh.
Trong đó, phương thức thanh toán không dùng thẻ đang dần trở nên phổ biến và được nhiều người tiêu dùng sử dụng.
Số liệu của Ngân hàng Nhà nước vừa công bố đã cho thấy thống kê về lượng giao dịch thanh toán.
Không dùng tiền mặt trong tháng đầu năm 2024.
Theo đó, giao dịch qua kênh điện thoại di động tăng gần 70% về số lượng, tăng gần 42% về giá trị.
Những số liệu này phần nào cho thấy sự chuyển dịch trong thói quen thanh toán của người dân.
Các phương thức thanh toán online đang dần trở nên phổ biến và phát triển mạnh mẽ.
Theo đề xuất của Bộ Công Thương, doanh nghiệp sản xuất có thể mua điện trực tiếp.
Từ các nhà máy năng lượng tái tạo gió, mặt trời theo hai phương án là thông qua hoặc không thông qua EVN.
Tại dự thảo nghị định của Chính phủ quy định về cơ chế chính sách mua bán điện trực tiếp.
Giữa đơn vị phát điện và khách hàng sử dụng điện lớn DPPA.
Bộ Công Thương xây dựng mô hình mua bán điện trực tiếp theo hai phương án.
Trường hợp tổ chức cá nhân mua điện trực tiếp từ nhà máy năng lượng tái tạo qua đường dây riêng.
Họ sẽ không bị giới hạn các điều kiện về công suất, sản lượng, cấp điện áp đấu nối.
Hợp đồng mua bán giá điện sẽ do hai bên tự thỏa thuận.
Điều kiện duy nhất là các nguồn điện phải nằm trong quy hoạch và có giấy phép điện lực.
Với hình thức DDPA bán qua lưới điện quốc gia, bên mua và bán đàm phán thỏa thuận.
Qua hợp đồng kỳ hạn có giá. Giao dịch mua bán sẽ được thực hiện qua thị trường giao ngay.
Vận hành theo quy định thị trường bán buôn điện cạnh tranh của Bộ Công Thương.
Bộ Tài chính vừa có quyết định về kế hoạch giám sát hoạt động đầu tư vốn nhà nước vào doanh nghiệp năm 2024.
Bộ Tài chính chủ trì phối hợp với các cơ quan đại diện chủ sở hữu.
Thực hiện giám sát tình hình đầu tư vốn nhà nước vào doanh nghiệp ở các nội dung như.
Xác định vốn đầu tư, cân đối kế hoạch nguồn vốn và sử dụng nguồn vốn để đầu tư vốn nhà nước vào doanh nghiệp.
Hiệu quả kinh tế xã hội của việc đầu tư vốn nhà nước vào doanh nghiệp.
Việc quyết định chủ trương đầu tư, trình tự, thủ tục quyết định đầu tư vốn nhà nước vào doanh nghiệp.
Việc thực hiện quyền trách nhiệm của cơ quan đại diện chủ sở hữu trong đầu tư vốn nhà nước vào doanh nghiệp.
Bên cạnh đó sẽ giám sát trực tiếp với các nội dung trọng tâm như phạm vi đầu tư vốn nhà nước vào doanh nghiệp.
Việc quyết định chủ trương đầu tư, trình tự, thủ tục quyết định đầu tư vốn nhà nước vào doanh nghiệp.
Việc thực hiện quyền, trách nhiệm của cơ quan đại diện chủ sở hữu trong đầu tư vốn nhà nước vào doanh nghiệp.
Sở giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh HOSE sẽ chính thức triển khai vận hành hệ thống giao dịch mới KRX từ ngày 2 tháng 5.
Dữ liệu giao dịch là cuối ngày 26 tháng 4 dựa vào kết quả kiểm thử cuối cùng vào ngày 30 tháng 4.
Theo kế hoạch, ngày 24 và 25 tháng 4, các công ty chứng khoán sẽ kiểm tra kết nối đến HOSE.
Ngày 26 tháng 4, dữ liệu cuối ngày sẽ được chuyển đổi sang hệ thống giao dịch mới.
Trong các ngày từ 27 đến 29 tháng 4, HOSE sẽ thực hiện chuyển đổi hệ thống giao dịch.
Đến ngày 30 tháng 4, công ty chứng khoán thực hiện kiểm tra chuyển đổi.
Ngày giao dịch trên hệ thống KRX là ngày 2 tháng 5 năm.
Như vậy, sau 12 năm triển khai, dự án KRX mới hoạt động chính thức.
Theo các chuyên gia, việc hệ thống KRX đi vào vận hành từ ngày 2 tháng 5 sẽ giúp thị trường chứng khoán Việt Nam.
Có thể được FTSE thông báo nâng hạng lên thị trường mới nổi thứ cấp vào tháng 9 năm 2024. Nhịp sống kinh tế phát sóng từ thứ hai đến thứ sáu hàng tuần trên truyền hình Nhân dân. Cảm ơn.